Thấy hàng xóm hát karaoke với âm thanh quá lớn trong lúc con gái đang học bài.
Đỗ Thành Tài chú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, sau khi nhắc nhở không được.
Đã dùng búa đánh vào vùng đầu của hàng xóm gây thương tích nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam Đỗ Thành Tài.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào chiều ngày năm tháng 1, Nguyễn Văn Mãi là hàng xóm với Đỗ Thành Tài.
Tổ chức nhậu tại nhà với một số người bạn.
Trong lúc nhậu sử dụng loa di động để hát karaoke.
Thấy hàng xóm hát với âm thanh quá lớn trong lúc con gái lại đang học online.
Nên Tài đề nghị anh Mãi tắt loa.
Lúc này Mãi không hát nữa nhưng lại mở nhạc lớn tiếng.
Tài đã qua nhà của Mãi, dùng búa đánh vào vùng đầu của Mãi gây thương tích nặng.
Sau đó trở về nhà.
Mãi được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là.